Tại tỉnh An Giang, từ đầu năm đến nay, địa phương này đã xảy ra nhiều vụ nứt và sạt lở đất.
Theo báo cáo, toàn tỉnh An Giang đã có 52 đoạn sông có nguy cơ sạt lở từ mức độ trung bình đến rất nguy hiểm, trong đó có 6 đoạn rất nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm.
Mới đây nhất ngày 7 tháng 2 tại tổ 3 ấp Long Thành, xã Long Giang, huyện Chợ Mới xuất hiện vết rạn nứt dài hơn 20 mét dọc theo bờ sông Ông Trưởng rồi sau đó sạt lở.
Vụ sạt lở làm ảnh hưởng đến hai căn nhà phải di rời gấp. Nguyên nhân sạt lở được xác định do mực nước thấp và ảnh hưởng của các trận mưa lớn, bờ sông thẳng đứng làm trượt mái.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang, trong năm 2019 tại An Giang xảy ra 46 điểm sụt lún, sạt lở đất sông kênh rạch, ảnh hưởng đến 160 căn nhà phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn, ước tính thiệt hại về đất trên 32 tỷ đồng.